Với mong muốn sử dụng âm nhạc để đánh thức cộng đồng, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Nghệ sĩ piano Phó An My và nhạc sĩ Đặng Tuệ Nguyên sẽ cùng diễn chương trình âm nhạc mang tên.
Tỉnh gắn với chủ đề môi trường và gìn giữ những nét tinh hoa độc đáo bản sắc Việt.
Bằng bút pháp sáng tác khí nhạc phương Tây, mang hơi thở âm nhạc truyền thống của ca trù.
Thông qua đêm diễn mang tên tỉnh sắp tới, nghệ sĩ piano Phó An My và nhạc sĩ Đặng Tuệ Nguyên.
Mong muốn chạm đến trái tim mỗi khán giả yêu nhạc, khơi nguồn cảm hứng và thôi thúc mỗi người.
Hãy hành động để bảo vệ môi trường.
Thông qua đêm nhạc, nhóm nghệ sĩ hy vọng góp sức nhỏ bé của mình vào việc bảo tồn.
Phát huy được giá trị nghệ thuật âm nhạc truyền thống của Việt Nam bằng sự kết hợp với âm nhạc bác học.